Sáng ngày 17 tháng 4, thông qua kênh vận động của Cơ quan Thường trực Báo Nhân dân tại Cần Thơ.
Công ty Boss Travel and Events đã trao cho Ủy ban Nhân dân huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh 2,5 tấn gạo.
Tặng bà con nghèo chịu ảnh hưởng do hạn mặn và 500 chai nước rửa tay khô.
Cho các lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống COVID-19.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình chung tay cùng cộng đồng vượt qua khó khăn do hạn mặn và COVID-19.
Do Boss Travel and Events tổ chức trao tặng.
Tại buổi trao tặng, ông Boss Lam, giám đốc của công ty Boss Travel and Events chia sẻ.
Trên tinh thần tương thân tương ái cùng tất cả sự chân thành và đồng cảm sâu sắc.
Công ty xin chia sẻ và đồng hành cùng với người dân tỉnh Trà Vinh phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và hỗ trợ bà con vùng bị ảnh hưởng hạn mặn vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Trước đó, công ty Boss Travel and Events cũng đã trao tặng Sở Y tế tỉnh Trà Vinh 500 bộ đồ bảo hộ y tế.